Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và Ban quản lý đường sắt đô thị thành phố vẫn đang khẩn trương tìm các giải pháp.
Nỗ lực để công trình giao thông trọng điểm này hoàn thành đúng tiến độ vào năm 2020.
Trong đó mới đây đã chính thức lắp đặt hệ thống đường dây đầu tiên.
Đồng thời đã hoàn thành hạng mục khoan đào tuyến hầm phía đông từ ga Ba Son đến ga Nhà hát thành phố dài 781 mét.
Tại công trường, cả ở trên cao cũng như dưới lòng đất, các kỹ sư công nhân vẫn đang khẩn trương, nỗ lực hoàn thành tốt công việc.
Trong khi đó, dự án vẫn đang gặp nhiều khó khăn về vốn do phải điều chỉnh về tổng mức đầu tư.
Việc điều chỉnh tăng vốn đầu tư từ 17.000 tỷ đồng lên hơn 47.000 tỷ đồng cần phải được Quốc hội phê duyệt.
Cũng như sự phối hợp giải quyết của các bộ ngành liên quan.
Vấn đề còn lại là thủ tục chúng ta chưa trình ra Quốc hội để có cái nghị quyết.
Mong là lần này thì Quốc hội xem xét cho phép Chính phủ trình dự án để có.
Cái sự thống nhất và kết luận chính thức về cái chủ trương cũng như là tổng mức đầu tư làm cơ sở.
Để những năm sau chúng ta không gặp khó khăn về việc phân bổ vốn như năm nay.
Sẽ là bài học sâu sắc cho các cơ quan, những đơn vị làm dự án cần rút kinh nghiệm cho những dự án lớn sau này.
Mà thành phố Hồ Chí Minh đang chuẩn bị triển khai.